Tại tỉnh An Giang, trước tình trạng nguy cơ sạt lở nghiêm trọng bờ sông Ông Trường đoạn km 17+350 theo đường tỉnh lộ 946 từ phà An Hòa đi thị trấn Chợ Mới, UBND tỉnh An Giang vừa ký quyết định ban bố tình huống khẩn cấp.
Theo quyết định, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường khoanh vùng khu vực có nguy cơ sạt lở, thiết lập hành lang an toàn.
Đồng thời tổ chức quan trắc, theo dõi diễn biến sạt lở, kịp thời báo cáo đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh. Sở Giao thông Vận tải cần tiến hành tháo dỡ và di rời các vật kiến trúc nếu có.
Hạ tải trọng trong phạm vi thiết lập hành lang an toàn, lắp đặt biển báo cho khu vực có nguy cơ sạt lở cả trên đường bộ và đường sông.
Ubnd huyện Chợ Mới cần theo dõi sát diễn biến sạt lở, kịp thời xử lý di rời người dân tài sản ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở.
Thông báo cắm biển cảnh báo, rào chắn, ngăn không cho người phương tiện vào khu vực có nguy cơ sạt lở.
Phối hợp với đơn vị bố trí lực lượng canh trực, theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở và giữ gìn an ninh trật tự tại khu vực.